Cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn mới đây đã phát hiện một hang động đẹp ở sâu trong lòng núi đá.
Có tên gọi là Thảm Phầy ở xã Hoàng Trĩ, huyện Ba Bể, nằm trong khu vực vườn quốc gia Ba Bể.
Việc phát hiện hang động được địa chất kiến tạo từ hàng nghìn năm.
Góp phần mở ra cơ hội thu hút khách du lịch đối với vườn quốc gia Ba Bể.
Nằm cách trung tâm xã Hoàng Trĩ khoảng 2 km, đường vào hang Thẳm Phầy phải đi bộ qua những lối mòn của người dân làm nương, làm rẫy.
Theo bà con sinh sống tại khu vực này, người dân phát hiện ra hang động Thảm Phầy đã lâu.
Nhưng gần đây mới thông tin đến các cơ quan chức năng ở tỉnh Bắc Kạn.
Cửa hang Thảm Phầy nằm trên sườn núi, từ xa rất khó phát hiện hang động này.
Cửa hang rộng, ngay từ cửa các phiến đá đã được kiến tạo bởi những hình thù khác nhau.
Vào sâu vòm hang rất lớn, vị trí cao nhất ước chừng 300 mét, nhiều nhũ đá đẹp mắt màu óng ánh, bên dưới có dòng nước chảy.
Theo tiếng Tây, Thảm Phầy có nghĩa là hang lửa.
Thời gian gần đây, một số du khách đi dọc dòng nước khám phá hang động Thảm Phầy.
Người dân địa phương cho biết, những hôm trời mưa to, dòng nước chảy trong hang sẽ dâng cao, chảy xiết.
Bởi vậy khi chưa có những nghiên cứu đánh giá của cơ quan chuyên môn.
Người vào khám phá trải nghiệm hang Thảm Phầy cần đặc biệt cẩn trọng bởi những nguy hiểm mà dòng nước có thể gây ra.
Sau khi phát hiện hang động Thảm Phầy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã giao Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bắc Kạn.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng khảo sát địa chất, địa mạo, đánh giá tiềm năng du lịch của hang động Thảm Phầy.
Để có cơ sở khai thác, phát triển du lịch khám phá vườn quốc gia Ba Bể.